Thưa quý vị, những ngày qua mưa bão lũ lụt ảnh hưởng nặng nề đến các tỉnh miền Trung và trong tương lai, biến đổi khí hậu có thể gây ra nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan.
Việc hoàn thiện các quy trình vận hành của thủy điện trong việc thích ứng với biến đổi khí hậu hiện nay là điều cần thiết.
Những ngày qua, mưa lũ liên tục gây ảnh hưởng nghiêm trọng tại các tỉnh miền Trung.
Thời điểm này, các cơ quan chức năng và người dân đang rất quan tâm về vấn đề vận hành các thủy điện nhỏ để ứng phó với thiên tai, lũ lụt.
Theo Bộ Công Thương, hiện cả nước đang có 429 nhà máy thủy điện đang vận hành, chiếm tới hơn 37% sản lượng điện hàng năm. Trước hết cái cơ quan quản lý là phải có năng lực cái đã, phải biết nhận dạng vấn đề, phải biết cảnh báo. Thứ hai là phải xây dựng các cái bản đồ ngập lụt, cái vùng nào nó bị nếu bị vỡ đập thì nó ngập đến đâu và nó tác động đến như thế nào. Sau đó thì phải hướng dẫn người dân và chính quyền địa phương.
Nếu có sự cố thì phải ứng phó như thế nào và sau đó là phải hoàn thiện các cái hệ thống về truyền thông thông tin để khi có sự cố là phải báo được đến mọi người.
Trước tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu và mưa lũ kết hợp, việc vận hành các công trình thủy điện, hồ đập thủy lợi càng quan trọng hơn bao giờ hết.
Cần phải có quy trình vận hành, giám sát thích hợp để vừa bảo đảm an toàn cho các công trình, vừa tránh việc xả tạo nên lũ chống lũ.
Không chỉ mưa lũ.
Trong trường hợp hạn hán, các công trình trên cũng cần phải có phương án vận hành để bảo đảm cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp, cho phát triển kinh tế xã hội.
trong trường hợp hạn hán các công trình trên cũng cần phải có phương án vận hành để bảo đảm cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp cho phát triển kinh tế xã hội
trường hợp hạn hán các công trình trên cũng cần phải có phương án vận hành để bảo đảm cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp cho phát triển kinh tế xã hội
trường hợp hạn hán các công trình trên cũng cần phải có phương án vận hành để bảo đảm cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp cho phát triển kinh tế xã hội
Hiệu quả tối đa, nhất là trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày một phức tạp.